Hòa cùng xu hướng phát triển của xã hội, ngành làm đẹp ngày càng phát triển và phổ biến hơn.
Với nhu cầu lớn như vậy, ngày càng nhiều những phương pháp thẩm mỹ ra đời.
Nhưng cũng có một thực tế là liên tiếp các ca tai biến do làm đẹp không đúng cách.
Ở các cơ sở không đảm bảo cũng ngày một nhiều hơn.
Vậy làm sao để làm đẹp không chỉ đúng cách mà còn an toàn, hiệu quả với những kỹ thuật tiên tiến nhất?
Là nội dung được đề cập trong hội thảo khoa học về thẩm mỹ được diễn ra vào ngày 6 tháng 8 tại Bệnh viện Bưu Điện.
Tại hội thảo, các chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực thẩm mỹ trong nước và của Bệnh viện Bưu điện.
Đã cùng trình bày báo cáo khoa học, thảo luận về làm đẹp an toàn, đặc biệt là về công nghệ hút mỡ.
Đây là một trong những biện pháp làm đẹp đang được rất nhiều người lựa chọn.
Với công nghệ Vaser Lipo cho phép loại bỏ lượng mỡ nhỏ cho kết quả tạo hình chính xác.
Hoặc loại bỏ lượng mỡ lớn nhanh chóng, an toàn, hiệu quả nhanh.
Người bệnh sớm phục hồi, không cần gây mê nên tránh được những biến chứng liên quan đến sốc phản vệ.
Với việc áp dụng công nghệ mới này, ngành thẩm mỹ Việt Nam nói chung và Bệnh viện Bưu điện nói riêng.
Đang ngày một khẳng định sự phát triển của chuyên ngành thẩm mỹ nước ta trong khu vực và trên thế giới.